Tin an ninh trật tự liên quan đến sai phạm tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2907G có địa chỉ tại xã Mai Lâm, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Công an huyện Đông Anh vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 6 đối tượng để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Theo điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định các đăng kiểm viên của trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2907G.
Đã bỏ qua các lỗi vi phạm về đăng kiểm xe cơ giới, lỗi về đèn, phanh, khí thải thông thường.
Và bỏ qua lỗi về trọng tải để nhận tiền từ khách hàng từ 100 đến 200 nghìn đồng một xe.
Tổng số tiền các đối tượng chia nhau lên đến hàng trăm triệu đồng.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng khẩn trương điều tra làm rõ, xử lý nghiêm các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Tại khu vực bản Văn Minh, xã Mường Bú, huyện Mường La, tỉnh Sơn La, công an huyện Mường La.
Đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Giàng A Dơi.
Tại huyện Sông Mã, tang vật thu giữ là 18 cục thuốc phiện có trọng lượng gần 5 kg.
Hai điện thoại di động và một số tăng vật khác có liên quan.
Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên từ khu vực biên giới về tập kết tại địa bàn huyện Sông Mã.
Sau đó đưa đi tiêu thụ tại địa bàn huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đang trên đường đi thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, một số sự việc đáng tiếc liên quan đến việc chăm sóc giáo dục trẻ mầm non.
Xảy ra chủ yếu ở các nhóm lớp tư thục thời gian qua đang khiến nhiều phụ huynh lo ngại.
Câu hỏi dư luận quan tâm vào thời điểm này đó là công tác quản lý của cơ quan chức năng ở đâu?
Nhất là khâu kiểm tra sau khi cấp giấy phép hoạt động.
Liệu có hay không việc xử phạt chưa nghiêm minh các cơ sở trông giữ trẻ tự phát?
Đã gây ảnh hưởng lớn đến chất lượng chăm sóc giáo dục trẻ nhỏ.
Phẫn nộ, lo lắng là tâm trạng chung của nhiều phụ huynh.
Đặc biệt với nhiều phụ huynh đang có con trong độ tuổi mầm non.
Như chị Trang thì câu chuyện thương tâm vừa qua khiến chị càng lo lắng hơn.
Để gửi con vào một cơ sở trông trẻ uy tín với gia đình chị như trò may rủi.
phần nộ lo lắng là tâm trạng chung của nhiều phụ huynh đã gây ảnh hưởng lớn đến chất lượng chăm sóc giáo dục trẻ nhỏ

Trước đó vào ngày 4 tháng 3, Công an thành phố Biên Hòa nhận được tin báo nhà anh Chu Tiến Tùng trú tại phường Tam Hiệp bị kẻ gian đột nhập trộm cắp nhiều tài sản có tổng giá trị khoảng 450 triệu đồng.
Quá trình điều tra xác minh ngày bảy tháng 3, cơ quan công an đã triệu tập 4 đối tượng trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận lợi dụng chủ nhà đi vắng đã dùng kìm cộng lực cắt khóa cửa vào nhà trộm cắp tài sản mang đi bán lấy tiền chia nhau.
Các đối tượng đã giao nộp một phần tài sản đã chiếm đoạt cho cơ quan điều tra.
Vụ việc xảy ra vào trưa ngày hôm nay.
Khi đến km 80 huyện Cái Bè của tỉnh Tiền Giang thì tài xế phát hiện khói bốc ra từ gầm xe nên đã dừng phương tiện kiểm tra.
Lúc này thì lửa bùng lên.
Cháy ngùn ngụt khiến lốp xe phát nổ.
Phát hiện vụ việc thì một số tài xế khác đã dùng bình chữa cháy mini dập lửa nhưng bất thành.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Tiền Giang đã đến hiện trường dập lửa.
Vụ hỏa hoạn được khống chế nhưng xe tải và toàn bộ hàng hóa bị thiêu rụi.
Những ngày qua, Công an tp Hcm đã đồng loạt kiểm tra trụ sở và chi nhánh của công ty F88.
Một công ty chuyên kinh doanh dịch vụ cầm đồ với mạng lưới trải dài trên cả nước.
Động thái này được dư luận hết sức quan tâm khi Bộ Công an đang chỉ đạo các cục nghiệp vụ.
Và công an các địa phương tập trung đấu tranh, triệt xóa những tổ chức tội phạm núp bóng doanh nghiệp.
Để thực hiện đòi nợ trái pháp luật.
Chia sẻ với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, người đàn ông ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ.
Vào tháng 12 năm 2022, cháu gái của anh đến chi nhánh công ty F88 để cầm xe gắn máy có trị giá hơn 40 triệu đồng.
Sau khi được thẩm định, F88 đã đồng ý cho cháu gái của anh.
Vay hơn 22,4 triệu đồng.
Theo thỏa thuận, người vay sẽ phải thanh toán lần đầu cả gốc lẫn lãi từ ngày 15 tháng 1 năm
Số tiền hơn 2,8 triệu đồng và nợ gốc còn lại là hơn 21,2 triệu đồng.
Nhân viên F88 chỉ cầm cà vẹt xe và yêu cầu người cầm đồ làm các thủ tục cần thiết.
Liên tục từ tháng thứ nhất tới tháng thứ 11 là đóng là 2.884.000.
Tới tháng thứ 12 thì bé phải đóng là hơn 3 triệu mốt.
Tôi đi mới đi cầm những cái đó, tôi đi hỏi một số người á.
Thì người ta nói là cái lãi suất đó tính ra vậy là cao, là vượt so với cái quy định rồi.
Hồ sơ thể hiện trong 12 tháng, cháu gái anh phải đóng cả gốc lẫn lãi là gần 35 triệu đồng.
Đối với khoản vay cầm cố xe hơn 22,4 triệu đồng.
Đáng nói là trong lần đóng tiền kỳ thứ hai, cháu của anh trả lịch thanh toán.
Và một số người đã gọi điện đến người thân của cháu nhiều lần để nhắc nợ.
Nhân viên F88 cho biết.
Số tiền chậm nộp phạt là 54.000 đồng mỗi ngày.
Bây giờ cháu tôi thì bây giờ cứ gọi trực tiếp nó đi.
Cứ lợi cứ gọi phiền hoài, cứ lát gọi hoài, bà cũng có nói phản ảnh nó như vậy đó.
Thông tư số 18 năm 2019 của Ngân hàng Nhà nước.
Trong đó quy định rõ được rằng là cái việc mà thỏa thuận về các cái phương thức thu hồi nợ.
Thì được quy định rõ trong cái hợp đồng vay.
Cái việc gọi điện nhắc nợ thì chúng ta quy định rõ là không được quá 5 lần một ngày.
Và chỉ được thực hiện trong vòng từ.
Khoảng 6 giờ sáng cho đến là không quá 21 giờ tối.
Công ty tài chính hoặc là các nhân viên không được phép thực hiện là các cái biện pháp nghiệp vụ.
Chẳng hạn như gọi điện nhắc nợ hay là gửi một số các thông tin đến những cái đối tượng.
Mà không có nghĩa vụ trả nợ theo cái hợp đồng vay.
Theo hồ sơ, khi cầm cố xe gắn máy để vay tiền.
Khách hàng của F88 sẽ phải thanh toán hơn 1 triệu đồng tiền phí bảo hiểm.
Tiền lãi là 1,1% mỗi tháng.
Phí thẩm định là 1,4% mỗi tháng.
Phí quản lý tài sản là 5% mỗi tháng.
Ngoài ra khi tất toán, khách hàng sẽ phải trả thêm tiền lãi trong hạn.
Phí phạt quá hạn, phí tất toán trước hạn.
Trong một số các hợp đồng mà các cái công ty tài chính.
Hoặc là trong một số các cái hợp đồng cho vay hoặc là cầm cố tài sản.
Thì tổ chức này chúng ta tách ra làm nhiều các cái loại chi phí khác nhau.
Chẳng hạn như lãi suất cho vay thì chỉ có 1 đến 2% một tháng.
Tuy nhiên bên đó các cái khoản lãi suất liên quan tới quản lý tài sản.
Rồi các cái quản lý về chi phí thẩm định hồ sơ mà tổng gộp lại.
Theo cái hợp đồng cho vay, hợp đồng cầm cố.
Thì cái lãi suất chúng ta thậm chí lên đến 60, 70 hoặc thậm chí là trên 100% một năm.
Tổ chức cá nhân nào mà chúng ta có cái hành vi mà cho vay.
Với cái lãi suất mà chúng ta trong cái giao dịch dân sự mà gấp 5 lần.
Lãi suất theo cái bộ luật dân sự của chúng ta quy định.
Có nghĩa rằng là quá 100% một năm.
Thì có thu lợi bất chính hoặc là đã bị xem xét xử phạt vi phạm hành chính.
Thì sẽ bị tùy theo cái tính chất, mức độ cũng như là cái hậu quả.
Cái khoản thu lời bất chính mà có các cái đối tượng này.
Chúng ta có thể là bị khởi tố về một cái vụ án hình sự.
Liên quan đến cái tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, Công an tỉnh Thanh Hóa cũng đã xử lý một số vi phạm.
Tại chi nhánh của F88 trên địa bàn tỉnh.
Mới đây, khi có thông tin về việc F88 chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh.
Bị cơ quan công an kiểm tra.
Phía Thế giới di động đã có động thái tạm ngưng hợp tác cung cấp dịch vụ.
Cho vay tiền mặt tại các cửa hàng của thegioidiđộng.com và Điện Máy Xanh.
Để yêu cầu đối tác giải thích làm rõ vấn đề liên quan.
Các bản hiệu của F88 và chuỗi hệ thống của Thế giới di động cũng đã được gỡ xuống.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc trong các bản tin sau.
Pháp luật quy định chặt chẽ về quyền và nghĩa vụ của các bên mua bán nợ.
Để đảm bảo lợi ích hợp pháp của các bên tham gia.
Và trong các chuyên án triệt xóa ổ nhóm tội phạm đòi nợ thuê gần đây.
Cơ quan điều tra xác định những công ty luật mua hoặc là thực hiện dịch vụ.
Xử lý nợ xấu của các cá nhân từ tổ chức tín dụng ngân hàng.
Tuy nhiên, việc thu hồi nợ đã bị biến tướng thành hành vi vi phạm pháp luật.
Hiện nay, các tổ chức tín dụng ngân hàng cho vay vốn dưới hai dạng.
Vay có tài sản đảm bảo hoặc không có tài sản đảm bảo.
Theo quy định pháp luật thì có 5 nhóm nợ theo thứ tự từ 1 đến 5.
Cách tính nợ xấu thì tùy theo số ngày chậm trả, tỷ lệ đòi truy đòi.
Hoặc chia thành các nhóm rủi ro từ nhóm 1 đến nhóm 5.
Trong đó nhóm 5 là nhóm nguy cơ mất vốn của tổ chức tín dụng và ngân hàng cao nhất.
Các ngân hàng có quyền bán khoản nợ xấu này cho các công ty mua bán nợ.
Tuy nhiên phải theo quy định của pháp luật.
Đơn vị mà chúng ta tiếp nhận cái khoản nợ xấu đó thì cũng phải được thành lập.
Cũng như là được thành lập theo quy định pháp luật và có cái chức năng để chúng ta.
Thực hiện cái việc mà thu nợ theo đúng quy định pháp luật.
Sau khi cái dịch vụ mà kinh doanh dịch vụ đòi nợ thuê chúng ta bị cấm.
Theo cái luật đầu tư năm 2020 có hiệu lực thì hiện nay là.
Chúng ta ngoài câu chuyện là một số cái công ty mua bán nợ được phép mua bán nợ.
Chẳng hạn như công ty luật thì được thực hiện theo cái chức năng nhiệm vụ.
Của quy định của luật luật sư thì được phép nhận cái dịch vụ để chúng ta.
Đi thực hiện chức năng xử lý các khoản nợ đến hạn.
Nhưng mà chúng ta chưa, các cái đối tượng cá nhân chúng ta chưa hoàn tất các cái nghĩa vụ.
Đối với các bên có liên quan.
Thông tin nợ xấu không chỉ được lưu giữ ở các ngân hàng, đơn vị cho vay.
Mà còn được tổng hợp và thống kê đưa đến hệ thống CIC.
Là Trung tâm Thông tin Tín dụng Quốc gia Việt Nam.
Bên cạnh đó, quy trình điều kiện để được vay vốn cũng không phải dễ dàng.
Do đó, nhiều người đã tìm đến các app cho vay tín chấp với lãi suất cao. Mình vay là 50 triệu mà lúc mà nó đưa tiền mình chỉ có 47 triệu hà. Lãi suất thì trong vòng 3 năm đó nó lấy tới chín mươi mấy gần 100 triệu lận. Nói chung là cũng hết khả năng trả rồi. Quay nhà không được rồi cái em ngưng trả. Thì điện tới nhà kiếm mình rồi kiếm không được thì.
Thực tế không ít trường hợp người vay đã lợi dụng việc vay tiền đơn giản.
Thủ tục gọn nhẹ của các công ty tài chính để trốn nợ bùng nợ.
Theo tìm hiểu, trên các trang mạng xã hội đã có hàng trăm hội nhóm kín.
Bàn nhau cách trốn nợ với hàng chục ngàn người tham gia.
Rõ ràng giao dịch vay cho vay tiền là quan hệ được điều chỉnh bởi pháp luật dân sự.
Có vay thì có trả là quy luật tất yếu.
Vay tiền xong trốn tránh nghĩa vụ trả nợ là vi phạm pháp luật.
Có những cái app, những cái công ty mà cho vay tài chính về tín chấp.
Thì thực hiện vấn đề là ở đây họ thông qua vấn đề mà xét duyệt.
Một cách thủ tục rất nhanh gọn lẹ để thực hiện.
Thế thì vô tình những cái người đi vay thì họ thấy sơ hở.
Thì họ thực hiện cái hành vi mà lừa đảo.
Thì có thể là ở đây họ sẽ tạo một cái nhóm và lôi kéo với nhau.
Để thực hiện vấn đề mà hồ sơ vay vốn, sau đó rồi không trả nợ.
Và cuối cùng là chiếm đoạt cái tài sản đó.
Thế thì trong cái trường hợp này pháp luật quy định là.
Đây có cái dấu hiệu của sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với cái tội này là có mức khung hình phạt từ 1 năm cho đến 20 năm.
Hoặc là tù chung thân.
Mặc dù pháp luật hiện hành không nghiêm cấm tổ chức cá nhân.
Thành lập các hội nhóm trên mạng xã hội, nhưng những ai có hành vi kích động.
Xúi dục, chia sẻ thông tin nhằm lôi kéo dụ dỗ người khác trốn nợ.
Bùng nợ đều sẽ bị xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Công an phường Thảo Điền, Thủ Đức cho biết đã phối hợp với các đội nghiệp vụ.
Công an tp Thủ Đức, tp Hcm đang tiếp tục điều tra, xác minh yếu tố.
Cờ bạc tại cơ sở Ace Poker trên đường Quốc Hương khi cơ sở này đã tổ chức.
Thi đấu cho hàng chục người chơi bài poker không phép.
Khoảng 15 h ngày 7 tháng 3, đoàn liên ngành phường Thảo Điền phối hợp công an.
Tp Thủ Đức, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm, Phòng Văn hóa Thông tin.
Thành phố Thủ Đức kiểm tra cơ sở Aces Poker trên đường Quốc Hương.
Thời điểm kiểm tra, đoàn phát hiện cơ sở này có 13 bàn.
Chơi bài poker đang hoạt động, có 61 người chơi, 13 nhân viên, 4 cổ đông, 2 thu ngân.
Số tiền cơ quan chức năng thu giữ là hơn 40 triệu đồng, chưa thống kê tiền chip.
Đoàn liên ngành đã lập biên bản các lỗi như tổ chức giải thi đấu thể thao.
Không đúng thẩm quyền, không thể hiện đầy đủ trên biển hiệu như tên cơ quan.
Chủ quản trực tiếp, tên cơ sở sản xuất kinh doanh theo giấy chứng nhận.
Không thông báo về nội dung, thời gian, địa điểm quảng cáo, số lượng bạn quảng cáo.
Cơ sở này đã hai lần gửi hồ sơ lên Ủy ban nhân dân phường xin công nhận.
Câu lạc bộ thể thao Aces Poker nhưng không được phường công nhận.
Tuy nhiên, chủ cơ sở vẫn đăng tuyển nhân viên và thông báo trên mạng xã hội.
Tổ chức thi đấu lúc 11 h ngày 7 tháng 3.
Ubnd phường đã mời chủ cơ sở lên làm việc, yêu cầu chấm dứt hành vi trên.
Và cam kết chấp hành. Tuy nhiên, cơ sở vẫn hoạt động thi đấu.
Chơi bài poker không phép. Ủy ban nhân dân phường xác định đây là cố tình vi phạm.
Nên đã phối hợp cùng đoàn liên ngành kiểm tra.
Xuất hiện một số đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và thông qua thủ đoạn là mạo danh.
Là giáo viên hoặc nhân viên bệnh viện liên hệ trực tiếp các bậc phụ huynh.
Báo tin về việc học sinh người nhà bị tai nạn đang bị nhập viện cấp cứu.
Tại một số bệnh viện yêu cầu là phải chuyển tiền nhanh để đóng viện phí.
Trước tình hình trên, Công an tp Hcm đã đưa ra cảnh báo.
Khi nhận thông tin về việc người thân đang bị tai nạn, người dân cần bình tĩnh.
Liên hệ cơ quan, công ty, trường học nơi người thân đang công tác, làm việc, học tập.
Để kiểm tra kiểm chứng thông tin. Trường hợp không có căn cứ rõ ràng như thông báo.
Thu viện phí của cơ sở khám chữa bệnh, người dân tuyệt đối không chuyển tiền.
Theo yêu cầu của đối tượng để phòng ngừa việc bị đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi bị đối tượng lừa đảo hoặc phát hiện đối tượng có biểu hiện nghi vấn hoạt động lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản cần liên hệ ngay với cơ quan công an nơi gần nhất như công an phường.
Xã thị trấn, công an quận huyện thành phố Thủ Đức hoặc liên hệ trực ban công an thành phố.
qua số điện thoại sáu mươi chín ba nghìn một trăm tám mươi bảy ba trăm bốn mươi bốn trực ban phòng cảnh sát hình sự qua số điện thoại sáu mươi chín ba nghìn một trăm tám mươi bảy hai trăm linh
Để cung cấp thông tin, phối hợp cơ quan công an nhanh chóng điều tra xử lý.
Công an huyện Dầu Tiếng, Bình Dương cho biết đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với người đàn ông quê tỉnh Đồng Nai về hành vi mạo danh người khác khi sử dụng dịch vụ bưu chính.
Người đàn ông này đã sử dụng điện thoại cá nhân lên mạng internet đặt lãng hoa có nội dung.
Mạo danh lãnh đạo đảng, nhà nước.
Chúc mừng khai trương quán.
Tại ấp Núi Đất, xã Định Thành, huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Qua làm việc với cơ quan chức năng, ông này đã thừa nhận hành vi vi phạm và làm cam kết không tái phạm.